Theo thống kê, số trẻ em mắc chứng tự kỷ ngày một gia tăng.
Số liệu mà một số nước tiên tiến trên thế giới công bố cho thấy.
Nếu như năm 2000, cứ 150 trẻ có một trẻ mắc chứng tự kỷ.
Thì đến năm 2012, con số này đã tăng lên đáng kể.
Cứ 68 trẻ thì có một trẻ bị mắc chứng tự kỷ.
Hầu hết các bậc phụ huynh có con bị tự kỷ thì đều hết sức lo âu.
Và có chung một suy nghĩ là con mình sẽ bị thua thiệt hơn so với những bạn bè cùng trang lứa.
Nhiều người thậm chí là có những suy nghĩ bi quan và mất hết hy vọng vào tương lai.
Do vậy thì các bậc phụ huynh cũng cần phải hiểu đúng về hội chứng tự kỷ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh những năm qua có nhiều trẻ mắc phải tự kỷ.
Để tìm trường học cho trẻ tự kỷ không phải dễ.
Khó trường học đã đành, còn việc can thiệp và phương pháp nuôi dạy cho trẻ tự kỷ càng khó hơn.
Đòi hỏi các trường phải chuyên biệt cho những trẻ này.
Đây là một phụ huynh ở quận 6, con trai anh đã 7 tuổi.
Nhưng tư duy, khả năng nhận biết mọi việc.
Xung quanh rất khó khăn.
Hầu hết các bậc cha mẹ có con tự kỷ đều hết sức lo âu.
Và đều có chung suy nghĩ là con của mình sẽ bị thua thiệt so với bạn bè cùng trang lứa.
Với các cháu nhỏ bình thường, ở lứa tuổi mầm non, mẫu giáo, tiểu học, chăm sóc đã khó.
Thì đối với những cháu bị tự kỷ, việc chăm sóc còn cực hơn gấp nhiều lần.
Nếu như không có phương pháp giáo dục can thiệp hợp lý.
Thì rất khó khăn cho sự phát triển trí tuệ, nhận biết xung quanh của các cháu.
Chính vì vậy, mỗi người quản lý, mỗi giáo viên ở các cơ sở nuôi dạy.
Phải chăm sóc các cháu bằng cả tấm lòng và như người mẹ thứ hai của các cháu. Làm việc với bé thì mình không có được suy nghĩ những cái việc gì hết, mình thả hết tất cả những cái suy nghĩ mà mình tập trung về bé thôi. Khi đó thì nó nhận được, nó cảm nhận được cái tình cảm mình đối với bé, mình muốn cho bé con chơi với cô, cô muốn con tốt. Có nhiều bé nó mới nó đến với mình thì mình cũng phải quan sát, tìm hiểu, rồi từ từ từ từ mình mới hiểu bé được là nhu cầu của nó muốn gì, rồi mình diễn tả, mình dịch ra cái ngôn ngữ cơ thể của bé, rồi từ bé nó cảm thấy à cô hiểu mình.
Chính vì vậy, có những môn học, một giáo viên chỉ dạy cho một cháu.
Chẳng hạn như môn tâm vận động điều hòa cảm xúc.
Với cách dạy này, giáo viên cảm nhận và.
Đọc được cơ thể của bé muốn nói lên điều gì.
Để từ đó có phương pháp khai thông suy nghĩ và giúp bé cải thiện.

giúp đỡ trẻ phát triển tư duy đúng hướng
chính vì vậy có những môn học một giáo viên chỉ dạy cho một cháu